Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của khối khí lạnh từ phía Bắc nên trong đêm nay.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sang đến ngày mai, khi đã nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Thì mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Tuy nhiên, nền nhiệt sẽ vẫn tiếp tục giảm.
Ngày đêm giao động từ 16 đến 24 độ.
Phải sang tới ngày 29 khi mà không khí lạnh suy yếu.
Thì nền nhiệt mới tăng trở lại.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Do nằm xa khối không khí lạnh nên cường độ mưa không mạnh bằng.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nền nhiệt tại đây cũng giảm đáng kể.
Cao nhất ngày mai chỉ ra động xung quanh ngưỡng là 21 hai mươi bốn độ.
Chỉ riêng một vài nơi thuộc khu Tây Bắc thì mức nhiệt có thể cao hơn đôi chút.
Và cũng phải đến ngày 29 thì nền nhiệt tại đây mới tăng trở lại.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường và dồn xuống.
Nên trong đêm nay cũng có mưa và rông rải rác, trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sang đến ngày mai, mưa trên khu vực cũng sẽ giảm nhanh nhưng nền nhiệt chưa có dấu hiệu tăng.
Chỉ giao động từ 18 đến 27 độ.
Và cũng phải tới ngày 29 thì nền nhiệt tại đây mới tăng trở lại do quá trình suy yếu của không khí lạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 2 ngày tới chỉ có mưa vài nơi.
Tuy nhiên, từ chiều tối ngày 29, khi chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp từ phía Tây lấn về thì mưa rông sẽ tăng dần.
Có nơi xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần chú ý các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Vùng cao Tây Nguyên về chiều tối nay chỉ có mưa rào và rông ở diện giải rác vào lúc chiều tối.
Với nền nhiệt độ giao động từ 19 đến 33 độ.
Nhưng từ ngày mai trở đi, rãnh thấp xích đạo ở phía Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Và nâng trục lên phía bắc.
Nên mưa rông sẽ tăng mạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
Cùng với mưa thì nền nhiệt cũng sẽ giảm nhẹ đôi chút.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong chiều tối nay cũng chỉ có mưa rông rải rác.
Từ ngày mai mưa sẽ tăng cả về diện và về lượng.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Người dân cần chú ý đề phòng.